Nhiễm khuẩn do chăm sóc y tế hay còn gọi là nhiễm khuẩn bệnh viện là một trong những vấn đề.
Nhức nhối trong công tác y tế tại nước ta, gây ra những hậu quả nghiêm trọng như là tăng tỷ lệ.
Biến chứng, tăng tỷ lệ kháng thuốc, tăng chi phí điều trị. Thế nhưng công tác chống nhiễm khuẩn.
Tại các cơ sở y tế hiện nay vẫn chưa được chú trọng quan tâm đúng mức.
Khoa cấp cứu hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất.
Thành phố Hà Nội. Tại đây, lúc nào cũng đông kín bệnh nhân và người nhà. Thế nhưng.
Cả phòng chỉ có một chai dung dịch sát khuẩn tay nhanh. Việc tuân thủ quy trình rửa tay trước và.
Sau khi chăm sóc người bệnh và việc kiểm tra giám sát chủ động nhiễm khuẩn của bệnh viện vẫn còn.
Rất hạn chế. Đây cũng là tình trạng chung mà nhiều bệnh viện trên cả nước hiện nay vẫn chưa làm tốt.
Việc kiểm soát nhiễm khuẩn bệnh viện.
Bộ làm việc tại khoa kiểm soát nhiễm khuẩn yên tâm làm việc, thế và yêu nghề thì đó là trách nhiệm của lãnh đạo đơn vị, và đồng thời chúng tôi cũng cần sự hỗ trợ từ cấp trên, từ đầu ngành, thế và giúp chúng tôi trong vấn đề tư vấn về vấn đề xây dựng quy trình. Thứ hai là giúp chúng tôi trong công tác đào tạo, tập huấn cho cán bộ. Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương là nơi thường xuyên tiếp nhận và điều trị những bệnh nhân.
Nhiễm khuẩn nặng từ các bệnh viện tuyến dưới dẫn đến tình trạng kháng thuốc kháng sinh.
Hậu quả là bệnh nhân phải nằm viện kéo dài, chi phí điều trị tăng và nguy cơ tử vong cao.
Có một bệnh nhân thì là được mổ tại một bệnh viện ngoại khoa, sau đó thì chuyển đến chúng tôi.
Trong tình trạng mà bệnh nhân có nhiễm trùng bệnh viện tại đó và chúng tôi phải tiếp nhận điều trị.
Bệnh nhân này. Hiện tại thì cái vi khuẩn Klebsiella đa kháng tại bệnh viện đó thì chúng tôi cũng đã.
Phân lập được ngay từ lúc mà bệnh nhân vào viện.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, nhiễm khuẩn do chăm sóc y tế còn gọi là nhiễm khuẩn bệnh viện.
Do bệnh nhân bị phơi nhiễm các nguy cơ nhiễm khuẩn khi đến khám chữa bệnh ở các cơ sở y tế.
Đặc biệt khi họ trải qua điều trị và thủ thuật xâm lấn.
Nhiễm khuẩn bệnh viện tác động tới bệnh nhân, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế và cơ sở y tế.
Là nguyên nhân quan trọng gây bệnh tật và tử vong, làm tăng chi phí y tế.
Nếu như chúng ta không phòng chống cái việc kháng thuốc ngày hôm nay thì độ 10 đến 20 năm nữa.
Chúng ta sẽ không còn kháng sinh nào có thể phù hợp để mà nhạy với các vi sinh vật gây bệnh nữa.
Và rõ ràng hậu quả tất yếu là khi bị nhiễm vi sinh vật gây bệnh mà không có thuốc để điều trị đặc hiệu.
Thì chắc chắn tỷ lệ tử vong sẽ gia tăng.
Nhiễm khuẩn bệnh viện cũng là một trong những nguyên nhân khiến cho tình trạng kháng thuốc.
Tại Việt Nam đang gia tăng.
Hiện mới có hơn 35% bệnh viện có bộ phận giám sát nhiễm khuẩn chuyên trách.
Chính việc triển khai giám sát nhiễm khuẩn kém đã dẫn tới hệ lụy là khó kiểm soát được.
Thực trạng nhiễm khuẩn tại các bệnh viện hiện nay.